Đoàn công tác của Bộ Y tế đã có buổi làm việc với Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội.
Nhằm đánh giá lại tình hình và tìm giải pháp ngăn chặn dịch bệnh lây lan.
Đặc biệt là khẩn trương hỗ trợ Hà Nội triển khai xét nghiệm PCR cho người về từ Đà Nẵng.
Tính đến trưa nay, Hà Nội ghi nhận 5 trường hợp nhiễm virus SARS-CoV-2 trong cộng đồng.
Tất cả đều liên quan đến Đà Nẵng.
Trong thời gian qua, lượng người từ Đà Nẵng về Hà Nội rất lớn.
Trong đó việc tuân thủ cách ly chưa được chặt chẽ nên nguy cơ lây nhiễm cao tại nhiều khu vực và cho nhiều người tiếp xúc.
Do đó, Hà Nội đề xuất Bộ Y tế hỗ trợ để Hà Nội xét nghiệm PCR cho khoảng 75.000 người từ Đà Nẵng về kể từ ngày 15 tháng 7.
Năng lực xét nghiệm PCR của Hà Nội hiện nay khoảng gần 6 mẫu một ngày.
Thành phố đã chuẩn bị 1.000 giường bệnh và một bệnh viện giã chiến sẵn sàng cho công tác điều trị.
Đồng ý với đề xuất này, ông Nguyễn Thanh Long, quyền Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết.
Bộ Y tế sẽ giao cho bốn bệnh viện tham gia xét nghiệm cùng Hà Nội với năng lực xét nghiệm 70 mẫu.
Bên cạnh đó, Bộ Y tế sẽ xét nghiệm máu theo kỹ thuật ELISA cho khoảng 22.000 người từ Đà Nẵng về từ ngày 7 tháng 7 đến ngày 15 tháng 7 để kiểm tra miễn dịch cho những trường hợp này.